Từ đêm nay khi quá trình hội tụ gió dần suy yếu.
Thì mưa tại khu vực Bắc Bộ sẽ suy giảm nhanh.
Ban ngày trời nắng giáo.
Khu vực này chủ yếu sẽ tiếp tục chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên trời vẫn ở ngưỡng lạnh về đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Là từ 25 đến 28 độ.
Sau đó sẽ tăng dần khoảng 2 ba độ trong 2 ngày tiếp theo.
Trời ấm áp.
Thời tiết tại khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng đang chuyển tốt dần.
Hai ngày tới không mưa, trời mát mẻ.
Về đêm và sáng thì sẽ có xe lạnh.
Sao đến ngày 19, do ảnh hưởng của quá trình hội tụ gió.
Ở mực 5.000 m.
Nên tại đây sẽ có mưa giải rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 26 hai mươi chín độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng chậm mỗi ngày khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sau hôm nay khi xuất hiện mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Thì từ chiều tối nay đến 3 ngày tới.
Mưa sẽ có xu hướng giảm nhanh.
Chỉ còn duy trì giải rác.
Tại các tỉnh thuộc phần phía nam của khu vực.
Với lượng giảm và chủ yếu xảy ra.
Vào lúc sáng sớm, chiều tối và đêm.
Còn về tình hình nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Ở mức là 24 đến 27 độ.
Sau đó sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Đến ngày 19, nhiệt độ cao nhất.
Có thể đạt ở mức là 28 ba mươi một độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến.
Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Duy trì mưa rải rác với lượng giảm.
Và chủ yếu xảy ra vào sáng sớm.
Chiều tối và đêm nhiệt độ sẽ không quá cao.
Cao nhất ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn.
Còn đối với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tiếp theo, khu vực này tiếp tục.
Có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Tuy nhiên cường độ mưa sẽ suy giảm hơn.
So với ngày hôm nay.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Còn vào ban ngày thì trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất ở mức là 28 ba mươi một độ.
Tại khu vực Tây Nguyên.
Nam Bộ cũng tiếp tục có mưa rào.
Và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cường độ mưa sẽ suy giảm hơn.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là từ 30 đến 33 độ.